Từ khắp các địa phương trên cả nước. Trung tâm có gần 30.000 m2 không gian bán hoang dã ngoài trời, được thiết kế và trang bị với bể bơi, cây xanh và các cấu trúc nhằm khuyến khích các hành vi tự nhiên của gấu, giúp gấu phục hồi bản năng.
Với những cái khu chuồng nghỉ ngơi của gấu thì chúng tôi cũng đảm bảo dọn dẹp vệ sinh sạch sẽ, luôn đảm bảo cho gấu có một cái môi trường sạch sẽ.
Rồi thì cái khu vui chơi cũng được cung cấp những cái đồ phù hợp cho gấu.
Mỗi ngày, gấu đều được các nhân viên chăm sóc ở trung tâm vào sắp xếp thức ăn và giấu ở khắp nơi trong các khu bán tự nhiên.
Nhưng trong dịp Tết Nguyên đán, những người chăm sóc gấu muốn dành một điều đặc biệt hơn cho loài động vật đáng yêu này.
Ngày hôm nay, gấu sẽ có nhiều thức ăn hơn và là những món khoái khẩu như táo, lê, khoai lang và một số loại hạt, mứt và hoa quả khô.
Những đồ ăn này được gói cẩn thận như hình bánh chưng hoặc đựng vào các bao lì xì.
Và những khác biệt này sẽ khiến cho những chú gấu hào hứng ùa ra khám phá các ngóc ngách và kể cả những bục cao hoặc các đồ chơi.
Thậm chí cả dưới bể bơi để tìm kiếm đồ ngon được lì xì cho chúng.
Làm thêm những cái đồ cho gấu tượng trưng cho những cái ngày lễ đấy.
Giả sử như ngày hôm nay chúng tôi có tổ chức cái Tết Nguyên đán cho gấu và chúng tôi có chuẩn bị làm bánh chưng cho gấu.
Rồi thì làm những cái đồ.
Nó liên quan đến cái văn hóa của người Việt Nam trong cái ngày Tết Nguyên đán.
Nhân dịp Tết cổ truyền của mình đó, thì ngoài cái việc mà cũng làm cái Tết kiểu như là chia vui cho tất cả anh em làm việc ở đây.
Thì chúng tôi cũng có một cái động thái là làm sao cho tăng cường cái sự phong phú cho gấu.
Thì bằng cách là dạng như là cho gấu ăn Tết. Vì thế chúng tôi cũng trình đưa lên vào những cái quà Tết.
Những cái gì khác lạ là gấu hàng ngày không nhìn thấy mà hôm nay mới được thôi.
Thì thế nó sẽ tạo ra một cái môi trường rất là phong phú và giảm bớt cái sự chán nản những loài gấu ở đây.
Và đồng thời cũng làm sao chúng ta duy trì được cái bản năng tự nhiên của nó.
Ngoài tự nhiên, phạm vi sống của gấu có thể lên tới từ 6 đến 13 km vuông với nhiều loại địa hình và cảnh quan khác nhau.
Nên việc làm mới môi trường sống và thực đơn của gấu là rất quan trọng để gấu không bị nhàm chán mà luôn hứng thú, hoạt bát mỗi ngày.
Đây không chỉ là hoạt động vào những ngày lễ Tết mà là công việc.
Thường xuyên của các nhân viên Trung tâm Cứu hộ gấu Việt Nam luôn luôn tìm tòi thay đổi, chế tác các loại đồ chơi, đồ làm phong phú môi trường cho gấu trong suốt cả năm.
Cái khó khăn lớn nhất là làm sao chúng ta có thay đổi cái môi trường sống liên tục.
Vì đó là một thách thức rất lớn, nhất là trong cái phạm vi nhỏ.
Vì thế là chúng tôi cũng phải đào tạo nhân viên ở đây để làm sao chúng ta chịu khó.
Hàng ngày phải vào khu hoang dã thay đổi những vị trí, những cái dụng cụ trong đấy.
Còn những cái thiết bị trong đấy, còn những cái đồ chơi trong đấy cho nó khác nhau một tí.
Trong năm mới 2020 và các năm tiếp theo.
Thì chúng tôi đang có kế hoạch lớn để làm sao chúng ta có thể là tiếp nhận toàn bộ số gấu.
Đang bị nuôi nhốt tại các cái trại gấu nuôi nhốt tư nhân về các trung tâm cứu hộ gấu.
Với việc này thì chúng tôi cùng với Tổng cục Lâm nghiệp đang trình một cái kế hoạch bảo tồn gấu lên Bộ Nông nghiệp để được phê duyệt.
Khi được phê duyệt xong thì chúng tôi hy vọng là chúng tôi sẽ bắt đầu là xây dựng thêm trung tâm.
Để chúng ta có thể là giải quyết toàn bộ số gấu hiện nay đang bị nuôi nhốt.
Qua sự kiện này, Tổ chức Động vật châu Á.
Cũng muốn gửi gắm những thông điệp tốt đẹp trong ngày đầu xuân năm mới.
Đó là mong mọi người, mọi nhà cùng chung tay yêu thương và bảo vệ gấu nói riêng.
Các loài động vật nói chung và bảo vệ môi trường.